Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, trong những ngày qua, mưa lũ tại các tỉnh đã khiến nhiều người chết và hàng loạt tuyến đường, nhà ở bị sạt lở, vùi lấp nghiêm trọng.
Đã có 8 người chết, 3 người bị thương.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung tham luận, thẳng thắn chỉ ra những vấn đề còn tồn tại hạn chế, trao đổi một số nội dung biện pháp tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Hải Dương, đề ra các giải pháp công tác trọng tâm trong thời gian tới.

Khi có người đặt làm giả các loại giấy tờ nào thì Triều yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân, sau đó làm ra tài liệu giả rồi thuê xe ôm đi giao cho khách.

Mưa lũ. Tại tỉnh Lào Cai, mưa lũ đã làm một người chết tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, 104 ngôi nhà bị ảnh hưởng, 195,5 ha lúa, ngô, hoa màu bị ngập, hư hại nhiều công trình thủy lợi, công trình cấp nước ở các địa phương.
Điển hình như sáng ngày 8 tháng 8, sự cố vỡ ống cống thoát nước xả tràn của hồ thải quặng đuôi nhà máy tuyển đồng Tả Phời thuộc công ty cổ phần đồng Tả Phời Vinacomin Lào Cai đã khiến hàng chục nhà dân ngập trong nước.
Nhiều tài sản, hoa màu, vật nuôi bị nước cuốn trôi.
Tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các địa phương chủ động ứng phó với mưa lớn kèm theo rông, lốc, sét đánh, lũ quét có thể xảy ra.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, mưa lũ gây sạt lở đất, làm hư hại nhiều nhà cửa của người dân, làm gãy và cuốn trôi 3 cột điện 35 kW, khiến toàn huyện mất điện đến nay chưa có.
Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã thành lập 3 tổ công tác xuống xã Khao Mang và xã Hồ Bốn để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả thiên tai.
Đối với sự cố sụt lún, sạt trượt đất tại khu vực thi công hồ chứa nước Đông Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, gây ảnh hưởng đến nhiều hộ dân và hơn 50.000 m2 đất sản xuất của người dân.
Tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo UBND huyện Lâm Hà và chủ đầu tư công trình trước mắt là giải quyết nhu cầu đường đi, điện sinh hoạt cho khoảng 50 hộ dân đang sinh sống tại khu vực này.
Ngày 8 tháng 8, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị tỉnh cần hoàn thành khoan thăm dò tại 15 điểm, đưa ra giải pháp phù hợp, làm chậm lại sự di chuyển của khối trượt.
Trước tình hình sạt lở, sụt trượt nghiêm trọng và diễn biến phức tạp tại một số địa phương, hôm nay Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông quyết định công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai để ứng phó, khắc phục đối với 3 công trình khu vực.
Ba công trình khu vực này.
Bao gồm hồ chứa nước Đắc Nơ Tinh, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong, đường Hồ Chí Minh tại km 1900+350, đoạn qua phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa, khu vực sạt trượt ở Bon Bukrak và Bon Buprang 1A, xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Để ứng phó với thiên tai, Đắk Nông yêu cầu thực hiện cắm biển cảnh báo nguy hiểm đối với các công trình, khu vực nêu trên, nghiêm cấm các tổ chức cá nhân không có phận sự vào khu vực cảnh báo nguy hiểm, di rời toàn bộ các hộ dân chịu ảnh hưởng.
Tổ chức trực ban tại công trình 24 trên 24 giờ, quan trắc, theo dõi và đánh giá diễn biến thiên tai, sự dịch chuyển, nứt gãy hạng mục công trình để kịp thời xử lý.
Bên cạnh đó, UBND tỉnh Đắk Nông cũng chỉ đạo đối với hồ chứa nước Đắk Nơ Tinh phải tính toán lại kịch bản vỡ đập, khảo sát, đưa ra phương án thoát nước, giảm thiểu sạt trượt đất tại vai phải công trình.
Đối với đường Hồ Chí Minh, tại km 1900 350 phải tổ chức phân luồng giao thông, tập trung xử lý dòng tụ thủy giáp công trình.
Lên phương án thoát nước phù hợp. Đối với khu vực sạt trượt Bon Bu Krak và Bon Bu Prang 1A, xã Quảng Trực, cần hạn chế nước đổ về các vết nứt, xem xét bố trí tái định cư cho các hộ dân di rời.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 732 ngày 8 tháng 8 năm 2023 về việc tập trung phòng chống, giảm thiệt hại do sạt lở đất, bờ sông, bờ biển và lũ quét.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND.
Các tỉnh, thành phố khẩn trương thực hiện ngay một số giải pháp cấp bách để đảm bảo an toàn cho nhân dân tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở, lũ quét.
Kiên quyết di rời người và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm, đồng thời tổ chức hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm, chỗ ở, tiếp tục rà soát kỹ, phát hiện kịp thời các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét.
Về lâu dài, Thủ tướng yêu cầu kiểm soát chặt chẽ công tác quy hoạch xây dựng và hoạt động xây dựng, nghiêm cấm và xử lý nghiêm việc chặt phá rừng, nhất là rừng phòng hộ, rừng đặc dụng, tổ chức rà soát, thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm, triệt để các trường hợp vi phạm về quản lý sử dụng đất, quản lý, bảo vệ rừng, hoạt động xây dựng, khai thác, tập kết khoáng sản trái phép.
Thủ tướng cũng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với các cơ quan liên quan hướng dẫn người dân nhận biết nguy cơ, dấu hiệu có thể xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó để chủ động sơ tán, di rời trước khi xảy ra sự cố.
Chủ trì, phối hợp với các cơ quan có liên quan và huy động các chuyên gia, nhà khoa học khẩn trương tổ chức nghiên cứu, đánh giá cụ thể nguyên nhân sạt lở, nguy cơ tai biến địa chất tại khu vực Tây Nguyên, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 8.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các địa phương triển khai công tác bảo đảm an toàn công trình hồ đập thủy lợi, nhất là các hồ đập sung yếu, hồ đập đã xảy ra sự cố trong mưa lũ vừa qua.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục chỉ đạo rà soát, kiểm tra các tuyến giao thông, kịp thời phát hiện khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, ngập úng sâu để có phương án chủ động đảm bảo giao thông và an toàn giao thông.
Trong công điện, Thủ tướng cũng giao nhiều nhiệm vụ cụ thể khác cho các bộ ngành liên quan và Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.